Nguyên Chủ tịch nước Đại tướng Lê Đức Anh tuy đã ra đi vào cõi vĩnh hằng, nhưng cuộc đời hoạt động cách mạng của Đại tướng Lê Đức Anh đã để lại nhiều dấu ấn quan trọng trong sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc ta.
Trải qua nhiều cương vị lãnh đạo đất nước quan trọng, nhưng nhiều người vẫn nhắc tới ông với tư cách là một vị tướng tài ba, quả cảm hiếm có.
Đại tá, Phó giáo sư tiến sĩ Ngô Xuân Đài chính là người được giao nhiệm vụ chắp bút ghi lại những ký ức, cảm xúc của Đại tướng Lê Đức Anh trong cuốn hồi ký Đại tướng Lê Đức Anh, cuộc đời và sự nghiệp cách mạng.
Trong cuốn hồi ký, một tư tưởng nổi bật của vị tướng tài ba là luôn hướng về dân.
Và đồng bào chiến sĩ quân khu 9 đồng bằng sông Cửu Long luôn nhớ về hình ảnh vị tư lệnh bao giờ cũng tin vào dân.
Lấy lòng dân, sức dân là thành lũy để bộ đội chiến đấu và chiến thắng.
Nổi bật nhất là ông đã có sáng kiến tổ chức lại chiến trường ở vùng không có dân để trang bị cho các nhân viên dân sự chưa từng được huấn luyện quân sự.
Và nhờ vậy cho nên chúng ta đã tạo ra một cái thế trận chiến tranh nhân dân rộng lớn và có chiều sâu.
tham gia cách mạng từ năm một nghìn chín trăm mười sáu
Năm 1945, cuộc đời binh nghiệp của Đại tướng Lê Đức Anh gắn với các chiến trường từ Bắc vào Nam, có mặt ở những điểm nóng nhất và cũng luôn trở về trong chiến thắng với từng chiến dịch được giao phó và đảm nhiệm.
Ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước, lịch sử lại nhắc về vị tướng Tài Ba đã trực tiếp chỉ huy chiến dịch đường 14 Phước Long giải phóng tỉnh lỵ đầu tiên trên toàn chiến trường miền Nam.
Từ đó, Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương Đảng có cơ sở.
Quyết tâm giải phóng miền Nam trước mùa mưa năm 1975.
Ông được giao nhiệm vụ là chỉ huy cánh quân phía Tây Nam.
Bao gồm binh đoàn phía Tây Nam và các đơn vị ở trên dọc cánh Tây Nam tiến vào Sài Gòn.
Đó là mũi tiến công hiểm sau lưng địch.
Để ngăn chặn quân đội Sài Gòn chạy rút về miền Tây Nam Bộ, về vùng 4 chiến thuật, ngăn chặn các cánh quân lớn của quân đội Sài Gòn từ vùng 4 chiến thuật hành quân lên để chi viện cho Sài Gòn trong những ngày cuối của cuộc chiến tranh.